Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Phạm Trí Dũng cầm đầu.
Vào ngày 18 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Tưởng Thụy.
Bị can Nguyễn Tường Thụy sinh ngày 5 tháng 9 năm 1950 tại Nam Định.
Chỗ ở phòng 507 nhà A2 trung cư 54 Hạ Đình, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Bị bắt về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Ngày 23 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Tường Thụy.
Quá trình bắt khám xét đã được tiến hành theo đúng quy định của pháp luật.
Và đã thu giữ được nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hành vi phạm tội.
Phục vụ công tác điều tra vụ án.
Một thầy giáo ở Nghệ An vừa bị lực lượng công an bắt giữ cùng lượng lớn ma túy.
Bao gồm 2 kg ma túy đá, hai bánh heroin và 19.400 viên ma túy tổng hợp.
Dạng sáng qua tại bản Khe Nằn, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Tổ công tác công an huyện Kỳ Sơn chủ trì phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan Nghệ An và Ban Công an xã Chiêu Lưu Kỳ Sơn.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu Bá Xìa sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lầu Bá Xìa đang là giáo viên tại trường trung học cơ sở Mường Lống, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn.
Trong chiều ngày hôm nay, Công an phường 5 quận Gò Vấp, tp Hcm.
Cho biết đã tiếp nhận và đang lập hồ sơ xử lý vụ chủ nhà trọ trên đường Huỳnh Khương An.
Dùng tua vít đâm người phải nhập viện cấp cứu do mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Trước đó, nữ sinh tên Trang đến thuê trọ tại số 128 đường Quỳnh Khương An.
Phường 5 quận Gò Vấp, tp hcm cùng một số người bạn.
Trong quá trình sinh hoạt thì thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với chủ nhà trọ và người cháu của chủ nhà trọ.
Tối ngày 22 tháng 5, chị Trang đi học về thì phát hiện bị vứt rác vào nhà trọ.
Sau đó nói chuyện và nảy sinh mâu thuẫn với cháu của chủ nhà trọ.
Khi anh Huy, bạn trai của chị Trang tới thì bị chủ nhà trọ khóa trong phòng.
Rồi dùng vật nhọn tấn công liên tiếp mặc dù nhiều người đã can ngăn. Anh Lâm đi vô nhà lấy một cái tua vít và một cái kềm đi ra, và bạn nữ kia cũng.
Vô nhà lấy một cái thanh thép đi ra và bắt đầu là anh Lâm chạy tới đánh, đâm, rồi sau đó tắt camera, chốt cửa, không cho ai mở cửa hết. Thì trong lúc mà nói chuyện là có một bạn nữ trong phòng á, bạn đó tính can nhưng mà anh Lâm kêu là mày không được vô, không là tao đâm chết mày luôn.
Khi em sang thì là em nhận được thái độ không tôn trọng của bên phía anh Lâm.
Và cháu của anh Lâm thái độ không hợp tác.
Thì trong lúc hai bên đang xảy ra lời qua tiếng lại thì anh Lâm lao vào đánh em.
Thì em chỉ cho biết chống đỡ.
Sau đó thì là anh Lâm anh chạy ra, anh ấy tắt cầu dao.
Có hành vi là muốn nhắm và đâm vào mắt của em.
Thì là em đã cố gắng né, thì là né được, không đâm được vào mắt.
Thì là em phải chịu hai vết ở trên trán.
Tại Bệnh viện Quân y 175, các bác sĩ cho biết anh Huy nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Hai vết thương trên đầu do vật nhọn gây ra phải khâu 6 mũi.
Nhiều vết trầy xước bầm tím trên người, hiện vẫn đang được theo dõi tri giác sinh hiệu.
Lãnh đạo công an phường 5 quận Gò Vấp cho biết đã xuống hiện trường mời các bên lên làm việc.
Đồng thời đợi kết quả giám định thương tật để làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày làm việc vào chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La.
Đã luận tội 12 bị cáo trong vụ nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Cho 44 thí sinh ở tỉnh này.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga bị đề nghị mức án từ 16 đến 17 năm tù.
Tội nhận hối lộ, 7 đến 8 năm lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt đề nghị đối với bị cáo là từ 23 đến 25 năm tù.
Bị cáo Lò Văn Huynh bị đề nghị từ 17 đến 18 năm tù.
Về tội nhận hối lộ, 6 đến 7 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt bị đề nghị là từ 23 đến 25 năm tù.
Bị cáo Cầm Thị Bun Sọn bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù.
Về tội nhận hối lộ, 5 đến 6 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt đề nghị là từ 9 đến 11 năm tù.
Đối với bốn bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Viện kiểm sát đề nghị Nguyễn Minh Khoa và Trần Văn Điện cùng từ 12 đến 13 năm.
Bị cáo Hoàng Thị Thành và Lò Thị Trường cùng từ 2 đến 3 năm tù.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Xuân Yến từ 7 đến 8 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng tội danh trên, bị cáo Đặng Hữu Thủy bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Bị cáo Đỗ Khắc Hưng từ 5 đến 6 năm, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và Đinh Hải Sơn từ 2 đến 3 năm tù.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ luôn là một trong những thiết bị nguy hại gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến vấn đề mất an ninh trật tự tại địa phương.
Xác định rõ được vấn đề này, những năm qua, Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đặc biệt chú trọng tuyên truyền.
Và vận động người dân tự nguyện giao nộp vũ khí, đồng thời coi đây là nhiệm vụ quan trọng.
Trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm, nhờ đó góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Công tác dân vận, một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước đã được Công an thị xã Sapa.
Thực hiện có hiệu quả trong những năm gần đây.
Kết quả này đã được chứng minh, đó là chỉ trong một buổi sáng, lực lượng công an đã thu được hơn 30 loại súng tự chế.
Kíp, kiếm, dao của người dân tự nguyện giao nộp cho lực lượng chức năng.
Bản thân cá nhân tôi thì tôi cũng dùng một thời gian.
thì tôi cũng cảm nhận là cái khẩu trang này là một loại súng tự chế
Mình tự chế như thế này là thứ nhất là vi phạm pháp luật.
Hai nữa là mình không cẩn thận thì không may mà ảnh hưởng.
Mà bị nổ, mà bị gây tai nạn hoặc là bị tự bắn vào người thì nó bị chết người.
Thế thì tôi mới suy nghĩ là cái này là nguy hiểm cho xã hội cũng như là cho bản thân.
Thế thì chính vì vậy là tôi cũng như thông tin của công an.
Cũng như là chính quyền địa phương, quy định của nhà nước.
Thì chúng tôi dễ mang đi nộp.
Đã thành thông lệ, hôm nay các cán bộ chiến sĩ đội quản lý hành chính công an thị xã Sapa.
Lại có buổi nói chuyện cùng với bà con.
Tại đây, mọi câu hỏi thắc mắc đều được đưa ra để trao đổi bàn bạc.
Một cách thẳng thắn, dân chủ, công bằng.
Và đó là minh chứng rõ nhất cho sự thay đổi trong nhận thức của bà con.
Nó đoàn công tác về công an huyện tuyên truyền vũ khí vật liệu nổ.
Hậu chế có mua ăn chi mua.
Các địa bàn trên thị xã thì đa số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Bà con chưa nắm được và chưa hiểu được cái tác hại của cái để vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ các gia đình.
Chúng tôi cử các đồng chí biết tiếng đồng bào dân tộc đến từng hộ.
Từng nhà và vận động để bà con tự nguyện, tự giác giao nộp những cái công cụ đấy, công cụ vũ khí vật liệu hỗ trợ.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai có trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Do đó, việc thay đổi nhận thức của bà con là rất khó.
Xác định rõ được vấn đề, công an thị xã Sapa đã thường xuyên phối hợp với người có uy tín.
Trưởng các dòng họ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực.
Về cơ bản là nhân dân đã tự động đem các cái vũ khí tự chế của mình đến để nộp lại cho ban công an xã.
Trước đây ban công an xã, bây giờ là công an xã. Sau khi.
Bà con nhân dân đã nộp các cái đó về công an xã thì chúng tôi lại tiếp tục cử cho lực lượng tiếp tục đi rà soát.
Rà soát ở các cái hộ gia đình, thế rồi là các cái lều lán của bà con nhân dân ở trong rừng.
Còn nếu phát hiện thì chúng tôi tiếp tục tuyên truyền và vận động bà con nhân dân.
Hiện nay thì cái việc này chúng tôi đánh giá là cái vũ khí tự chế trong nhân dân chắc là không còn.
Bà con cũng rất là ý thức.
Hiện nay thì cái việc này chúng tôi đánh giá là có hiệu quả rất là tốt.
Trong đó cái vai trò đặc biệt quan trọng của lực lượng công an xã.
Sau những thành công ở xã Tả Van, cuộc vận động đồng bào không tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí.
Tiếp tục được triển khai ở hầu khắp các xã của thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Kết quả này đã thực sự tạo ra sự chuyển biến trong cách làm của công an thị xã Sapa nói riêng.
Và công an tỉnh Lào Cai nói chung.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là trong ngày thứ 8 ra quân tổng kiểm soát các phương tiện cơ giới đường bộ.
Từ ngày 15 tháng 5, cả nước đã xảy ra 19 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4 người và bị thương 12 người.
So với ngày 21 tháng 5, tai nạn giao thông đã giảm 7 vụ, giảm 5 người chết và giảm 9 người bị thương.
Trên các tuyến cao tốc không xảy ra tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Và ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã lập biên bản 15.009 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 2.374 phương tiện và tước 948 giấy phép lái xe.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã phát hiện và xử lý 709 trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
1.217 trường hợp vi phạm về tốc độ.
Và bốn trường hợp vi phạm liên quan đến ma túy.
Các tổ công tác đơn vị thuộc Cục Cảnh sát Giao thông làm nhiệm vụ trên các tuyến cao tốc.
Đã lập biên bản 104 trường hợp, tạm giữ 8 phương tiện và tước 22 giấy phép lái xe.
Tại tỉnh Bình Định, trước thực trạng xuất hiện nhiều nhóm đối tượng tụ tập đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 19 mới.
Gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Các lực lượng công an tỉnh đã và đang phối hợp với cảnh sát cơ động Bộ Công an quyết liệt tuần tra kiểm soát.
Nhằm ngăn ngừa và xử lý triệt để vấn nạn này.
Từ cuối tháng 4 năm 2020 đến nay, hàng đêm, hàng chục cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Cùng với phương tiện, vũ khí, trang thiết bị và chó nghiệp vụ đã tập kết về doanh trại của đại đội cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Định.
Để cùng phối hợp tham gia tuần tra vũ trang, giữ gìn an ninh trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, bên cạnh nhiệm vụ phòng chống tội phạm, lực lượng cảnh sát cơ động còn tập trung vào việc phòng ngừa tình trạng đua xe trái phép.
Trên một số tuyến quốc lộ, nhất là tuyến quốc lộ 19 mới, đoạn từ ngã ba cầu Bà Di đến trước khu đô thị Đại Phú Gia.
Thuộc địa bàn phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Qua nguồn tin của nhân dân thì các băng thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép từ thời gian khoảng 20 giờ đến 4 giờ sáng, đua xe trên các tuyến đường.
Nhất là tuyến đường 19 mới, đơn vị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Định đã chủ động tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Phối hợp với trung đoàn em3 cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh tuần tra liên quân.
Trên các tuyến.
Quốc lộ 1A, quốc lộ 1D và quốc lộ 19 mới.
Tuyến quốc lộ 19 mới rất thông thoáng, mật độ giao thông còn ít nên các đối tượng thanh thiếu niên tìm đến để tổ chức đua xe trái phép.
Nhất là vào ban đêm. Với phương châm phòng ngừa là chính, đã gần một tháng nay, lực lượng cảnh sát cơ động Bộ Công an và Công an tỉnh.
Phối hợp với cảnh sát 113, cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an thành phố Quy Nhơn liên tục tuần tra trên tuyến đường này.
Ở nhiều khung giờ khác nhau để chủ động ngăn ngừa các đối tượng tổ chức đua xe.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thường xuyên bố trí một tổ công tác bí mật theo dõi động tĩnh của các đối tượng.
Khi phát hiện có dấu hiệu đua xe, liền thông báo để các đơn vị cùng phối hợp ra quân xử lý.
Từ khi nhận được kế hoạch của cấp trên, đơn vị đã tổ chức quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Từng cán bộ chiến sĩ đã nhận thức rõ được trách nhiệm, vai trò, nhiệm vụ của mình trong công tác tuần tra kiểm soát.
Phối hợp cùng với công an tỉnh Bình Định để giữ gìn an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Luôn lấy hết tinh thần trách nhiệm của mình để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Để đảm bảo không có tình trạng đua xe trái phép diễn ra trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Từ khi mà có lực lượng cảnh sát giao thông và phối hợp với chủ công, phối hợp với đơn vị cảnh sát cơ động.
Thứ hai nữa là phòng cảnh sát cơ động phối hợp với IM3 tổ chức tuần tra tuần lưu trên các tuyến đường quốc lộ 19.
Và tuyến đường quốc lộ 1A thì ta làm giảm bớt và ngăn ngừa các thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Theo kế hoạch, các đơn vị chức năng của công an tỉnh, trong đó nòng cốt là cảnh sát cơ động.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cảnh sát cơ động Bộ Công an và công an các địa phương.
Tiến hành tuần tra vũ trang nhằm giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng chức năng sẽ chấn áp mạnh mẽ với tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có việc đua xe trái phép.
Bên cạnh sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an, đề nghị mọi người tích cực tham gia tố giác các hành vi vi phạm.
Trong đó có việc đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 19 mới.
Góp phần ngăn ngừa hiệu quả các hành vi vi phạm, giữ gìn trật tự trị an vì sự bình yên của người dân.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay tại khu phố 4 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến hàng trăm mét vuông nhà xưởng.
Cùng nhiều sản phẩm gỗ thành phẩm bị lửa thiêu dụi.
Vào thời gian trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại kho xưởng gỗ của một hộ dân.
Nằm trong khu dân cư thuộc khu phố 4 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ngay lập tức nhiều người đã hô hoán nhau dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Đã điều 8 xe cứu hỏa cùng 50 chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa và chống cháy lan.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ thì ngọn lửa được dập tắt.
Vụ cháy bước đầu không gây thiệt hại về người nhưng đã làm hàng trăm mét vuông nhà xưởng.
Cùng nhiều sản phẩm gỗ thành phẩm bị thiêu dụi, ước tính thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Đến 18 giờ chiều ngày 24 tháng 5, Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới.
Hiện còn 58 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Như vậy là đến chiều ngày hôm nay đã tròn 38 ngày Việt Nam bảo vệ được thành quả bước đầu.
Trong công cuộc chống dịch COVID-19 là không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và đến thời điểm này, Việt Nam có tổng số ca mắc COVID-19 là 325 ca.
Trong đó đã có 267 ca được chữa khỏi.
Hiện còn 58 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong đó số ca âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Và số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca.
Vào chiều ngày 18 tháng 5, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã về dâng hương tại đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gắn bó thuở thiếu thời.
Cũng tại xã Kim Liên, đoàn đã đến dâng hoa dâng hương lên anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã dâng lên nén hương thơm, lãng hoa tươi thắm.
Để bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn công lao to lớn của người.
Vào chiều ngày 19 tháng 5 năm 2020, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ công lao trời biển của Bác, dâng lên Bác những chiến công xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Trong rèn luyện công tác chiến đấu.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến thăm quan nhà truyền thống 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Và dâng hương tại chùa Tứ Giáp, xã Nha Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nơi đặt trụ sở công an khu 12 cũng là nơi đón nhận 6 lời dạy của Bác Hồ đối với lực lượng công an nhân dân.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 5, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng ngày 23 tháng 5, trình bày tờ trình luật cư trú sửa đổi trước Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Luật được xây dựng nhằm thực hiện chủ trương hiện đại hóa và đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến công tác quản lý dân cư.
Đảm bảo tốt hơn nữa tính công khai.
Minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền tự do cư trú và tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về cư trú.
Dự thảo luật đã sửa đổi theo hướng thay thế phương thức quản lý cư trú từ thủ công là sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy bằng việc quản lý thông qua dữ liệu điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Chính phủ đã thống nhất bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương và dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Trình Quốc hội được thể hiện theo định hướng này.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, ngày 21 tháng 5, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên khóa 14.
Và trao quyết định bổ nhiệm chức danh Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đối với đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Quyết định bổ nhiệm chức danh thủ trưởng cơ quan quản lý thi hành án hình sự, cơ quan quản lý tạm giữ, tạm giam.
Thuộc Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng thể hiện sự tin tưởng.
Trên cương vị mới của mình, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Là những người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc, là tấm gương và chỗ dựa tin cậy để cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Đoàn kết cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Ngày 19 tháng 5, tới thăm hỏi động viên thầy và trò trường tiểu học Nhã Nam.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam thay mặt đoàn công tác đã trao phần quà trị giá 30 triệu đồng tặng ban giám hiệu nhà trường.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận sự cố gắng của tập thể nhà trường trong việc khắc phục khó khăn những năm qua.
Đạt được thành tích tốt trong dạy và học.
Đồng chí Thứ trưởng động viên tập thể cán bộ, giáo viên và học sinh nhà trường.
Tiếp tục vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thi đua dạy tốt, học tốt và mong muốn nhà trường ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều thành tích trong sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Phát biểu tại hội nghị điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2013.
Thượng tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Học viện Cảnh sát Nhân dân phải tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Với các hình thức nội dung đa dạng, phù hợp, thiết thực để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an giao phó.
Trong đó, nội dung mục tiêu phong trào thi đua phải được cụ thể hóa.
Và phù hợp với thực tế tổ chức và chức năng nhiệm vụ của học viện.
Gắn công tác thi đua khen thưởng với thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác giáo dục đào tạo của học viện.
Vào sáng ngày 22 tháng 5, Bộ Công an tổ chức hội nghị đảm bảo an ninh trật tự.
Trong phòng chống thiên tai và nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Trong lực lượng công an nhân dân theo hình thức trực tuyến.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo ứng phó.
Với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an nhấn mạnh. Năm
Năm 2020, tình hình thiên tai tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Để nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trong phòng chống thiên tai.
Và nhiệm vụ phòng chống thiên tai trong công an nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan ra soát, bổ sung, xây dựng và hoàn thiện.
Các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trong ứng phó khắc phục.
Hậu quả thiên tai theo từng tình huống cụ thể.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản, sức khỏe của nhân dân.
Vào sáng ngày 20 tháng 5, Tiểu ban An ninh Y tế thuộc Ban tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc.
Các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020.
Và Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội của Bộ Công an tổ chức phiên họp thứ nhất.
Phát biểu tại phiên họp, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thường trực Tiểu ban An ninh trật tự tiếp thu, bổ sung, hoàn thiện các kế hoạch.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự, y tế đại hội.
Đồng thời nhấn mạnh công an các đơn vị địa phương cần thống nhất nhận thức.
Huy động đồng bộ các lực lượng phương tiện, triển khai quyết liệt các biện pháp.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn đại hội.
Ngày 21 tháng 5, tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi làm việc với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị trước mắt đơn vị triển khai kế hoạch tổ chức Đại hội Đảng bộ.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhiệm kỳ 2000.
Theo hướng dẫn của Đảng ủy Công an Trung ương, đúng định hướng, tiến độ, đảm bảo đúng quy trình.
Quy định của Đảng về tổ chức đại hội Đảng các cấp, thực hiện nghiêm kế hoạch rà soát, đánh giá năng lực.
Kiến thức, chuyên môn nghiệp vụ, tiêu chuẩn, tiêu chí về cán bộ theo quy định của Bộ.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, hợp tác quốc tế và nghiên cứu khoa học ứng dụng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại buổi tiếp ngài Saleh Adibi, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Hồi giáo Iran tại Việt Nam.
Thay mặt toàn thể cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Tấn Tới gửi 10.000 khẩu trang kháng khuẩn.
Hỗ trợ Bộ Nội vụ Iran vượt qua những khó khăn trước.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường các hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp xây dựng và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý lâu dài cho các hoạt động phối hợp nghiệp vụ.
Hợp tác phòng chống tội phạm và hợp tác tư pháp hình sự giữa hai nước.